Thưa quý vị khán giả, sau 10 năm điều chỉnh địa giới hành chính với vai trò là trung tâm chính trị hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, giáo dục, kinh tế của cả nước.
Thủ đô Hà Nội đã có thêm nhiều ưu thế về hợp tác, hội nhập quốc tế, phát huy những tiềm năng của một thành phố rộng lớn và năng động.
Hà Nội đã không ngừng có những nỗ lực mở rộng quan hệ với các quốc gia trên thế giới, đóng góp cho sự phát triển của thành phố trong giai đoạn mới.
Đồng thời nâng cao vị thế của thủ đô và đất nước trên trường quốc tế.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung về công tác đối ngoại trong giai đoạn phát triển mới.
Ladies and gentlemen, after 10 years of administrative boundary.
đồng thời nâng cao vị thế của thành phố rộng lớn và năng động
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của ủy viên trung ương đảng
Capital City of Hanoi now possesses more advantages for international.
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của ủy viên trung ương đảng
chủ tịch ubnd tp hà nội nguyễn đức trung về công tác đối ngoại trong giai đoạn phát triển mới
ngay sau tiểu mục chuyện việt nam sẽ là tiểu mục chuyện xa xứ với câu chuyện của một người dân đang sống và làm việc ở xa tổ quốc
And the whole country in general within the international arena. In the Vietnam Stories today.
Let's listen to the sharing of Nguyen Duc Chung, Party Central Committee member and chairman of
Trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Sau lễ đón, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Mario Díaz Canel Bermúdez.
Đây là hoạt động tiếp nối và phát triển quan hệ đặc biệt Việt Nam Cuba, triển khai các nội dung thỏa thuận đạt được nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Cuba của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tháng 3 năm 2018.
Và chuyến thăm Việt Nam của Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cuba Salvador Valdés Mesa tháng 9 năm 2018.
Sau hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã thân mật tiếp Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Mario Díaz Canel Bermudez.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có buổi hội kiến với Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Mario Díaz Canel Bermúdez.
Chiều ngày 5 tháng 11, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp hạ nghị sĩ Sono.

Đặc phái viên của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe sang chúc mừng nhân dịp Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được Quốc hội khóa 14 bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hạ nghị sĩ Kentaro trân trọng chuyển thư chúc mừng của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Shinzo Abe bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đất nước Việt Nam tiếp tục phát triển thịnh vượng.
Mong muốn tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng để đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước đi vào chiều sâu, phát triển toàn diện, hiệu quả.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam. Tiếp theo như thường lệ, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
quý vị vừa theo dõi tiểu mục chuyện việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa tổ quốc

Sáp và in các hoa văn bằng phương pháp thủ công truyền thống của Sri Lanka. Bà Sonali Dharmawardena đã có nhiều bộ sưu tập.
sau chuyến thăm việt nam hai tháng trước
quý vị vừa theo dõi tiểu mục chuyện việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện việt nam nhật bản
sau chuyến thăm việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện việt nam nhật bản
sau chuyến thăm việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện việt nam nhật bản tiếp theo như thường lệ tiểu mục chuyện việt nam nhật bản
Bạn Thanh Mai, du học sinh Việt Nam tại Đại học Quốc gia Kangwon, Hàn Quốc, nhắn gửi về chương trình.
Hàn Quốc là nước có nền giáo dục xuất sắc trong khu vực châu Á, cũng như luôn đứng top trong các nước có đầu tư cao về giáo dục, nhiều cơ hội nhận học bổng, điều kiện sinh hoạt thuận lợi.
Du học sinh quốc tế đều nhận được sự quan tâm tận tình của nhà trường.
Từ Phần Lan, một du học sinh chia sẻ, giáo dục tại Phần Lan được đánh giá là một trong những nền giáo dục tốt nhất thế giới.
Đóng góp một phần không nhỏ giúp quốc gia này từ tình trạng tài chính khó khăn trở thành một trong những quốc gia phát triển nhất trên thế giới.
Giáo dục Phần Lan tập trung vào cải thiện các kỹ năng của học sinh, sinh viên với các môn đọc, toán và khoa học ứng dụng.
Bên cạnh đó, giáo dục ở Phần Lan hướng chúng ta sáng tạo, chứ không đặt nặng áp lực thi cử, học hành.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.

Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to receiving your.